Đêm qua, 8 thanh niên điều khiển 8 xe mô tô không đội mũ bảo hiểm, lạng lách đánh võng với tốc độ cao.
Đã bị đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Phủ Lý và phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Nam bắt giữ.
Qua tuần tra kiểm soát, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Phủ Lý và phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Nam.
Đã phát hiện ngăn chặn một nhóm khoảng 20 đối tượng tụ tập tổ chức đi xe lạng lách đánh võng.
Gây dối trật tự công cộng tại đường Đinh Tiên Hoàng.
Phát hiện lực lượng chức năng, nhóm đối tượng đã bỏ chạy theo nhiều hướng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng đã bắt giữ 8 đối tượng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã hẹn nhau trước qua các trang mạng xã hội Zalo, Facebook.
Để tụ tập tổ chức đi xe lạng lách đánh võng.
Nhóm đối tượng có hộ khẩu thường trú chủ yếu là tại huyện Thanh Liêm và thành phố Phủ Lý.
Nhiều trường hợp không có giấy phép lái xe.